Và thay thế một phần đê đất bằng đê bê tông cốt thép tại quận Ba Đình, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 8 công trình cấp bách nhằm hạn chế ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Được Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức giao thầu từ giai đoạn đầu của dự án.
Tại quận Ba Đình, quận Tây Hồ do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội làm chủ đầu tư.
Dự án có tổng mức đầu tư khoảng 312 tỷ đồng, được khởi công từ tháng 12 năm 2000.
Theo tiến độ dự kiến ban đầu, đến nay dự án đã chậm tiến độ 2 tháng.
Dự kiến ngày 30 tháng 9, các hạng mục còn lại của dự án.
Sẽ được hoàn thành để thông xe toàn bộ dự án vào ngày 7 tháng 10 tới.
Sau khi kiểm tra, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu các đơn vị liên quan tập trung 100% khả năng.
Chủ động thực hiện quản lý tiến độ, kịp thời đề xuất những vấn đề phát sinh để thực hiện dự án đảm bảo chất lượng.
Không để xảy ra tình trạng nứt, gãy, sụt lún.
Hoàn thành dự án trước ngày 10 tháng 10 năm 2018 theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Bên cạnh đó, các đơn vị thi công phải thường xuyên dọn dẹp công trường.
Thu gom vận chuyển rác thải xây dựng ngay trong ngày.
Không để ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị và việc đi lại của người dân.